Từ lúc đại dịch bùng phát, Tuyền thất nghiệp về nhà với gia đình.
Nhưng em không ngờ, lần đoàn tụ này chỉ kéo dài nửa tháng.
Chết lặng nhìn bác sĩ đưa thi thể mẹ đi.
Câu chuyện buồn của hai chị em Tuyền bắt đầu vào giữa tháng 7.
Thời điểm đó, ông Danh được xác định mắc covid mười chín.
Do bệnh chuyển nặng nên ông được đưa đi bệnh viện Chợ Rẫy điều trị.
Ngày 30 tháng 7, cả ba mẹ con bà Đào cũng dương tính với COVID-19.
Và được chuyển xuống Hóc Môn để cách ly.
Trong khu cách ly.
Ba mẹ con được sắp xếp nằm chung một phòng.
Mẹ Tuyền nặng nhất, thường phải thở oxy.
Hai chị em chỉ bị sốt nhẹ.
Ngày bốn tháng 8, Trường lay hoài không thấy mẹ trả lời.
Hai chị em tá hỏa liền gọi bác sĩ.
Bác sĩ kiểm tra, nói mẹ em mất rồi mà em không tin.
Em sờ tay mẹ lạnh ngắt, tim mẹ ngừng đập.
Em chỉ biết khóc thôi.
Mẹ còn chưa ăn hết cái bánh em cho.
Trường nghẹn giọng kể lại.
Những ngày cuối đời.
Bà Đào không đi lại được.
Tay chân yếu, ăn uống không được gì và phải thở oxy.
Nhìn mẹ nằm một chỗ, Tuyền mong mẹ khỏe mạnh.
Và hứa hết dịch sẽ đi làm để lo cho gia đình.
Tuyền kể trước đêm mẹ mất.
Em thấy bác sĩ và tiêm thuốc cho mẹ nhiều lần.
Em chỉ nghi ngờ, nhưng không nghĩ rằng mẹ sẽ ra đi.
Qua ngày hôm sau.
Bác sĩ nói mẹ em có nguy cơ không giữ được tính mạng.
Đến buổi chiều hôm sau mùng 4 tháng 8.
Mẹ em mất luôn.
Em hoảng lắm.
Mẹ mất trước mặt em mà em không biết gì hết.
Em hối hận quá.
Ngọc Tuyền nói trong nước mắt.
Còn cậu em Đăng Trường vẫn nhớ như in giây phút đó.
Em vừa đi dạo bên ngoài vào.
Thì thấy mẹ nằm mà không thở.
Em lấy tay áp vào ngực mẹ.
Nhưng không thấy tim của mẹ đập.
Em gọi cho bác sĩ đến kiểm tra.
Bác sĩ nói mẹ em mất rồi.
Em quay ra hỏi chị thì chị nói mẹ mất rồi.
Và em khuỵu xuống.
Mọi chuyện đến quá đột.
Hai chị em gọi cho ba để báo tin nhưng không được.
Cả trăm cuộc điện thoại vẫn chỉ là những tiếng tút tút liên hồi.
Cả hai chết lặng.
Nhìn nhân viên y tế đưa mẹ đi.
Nước mắt chảy ướt lớp khẩu trang.
Hôm đó tụi em tiễn mẹ được tới thang máy.
Thì bác sĩ không cho đi theo nữa.
Cánh cửa thang máy đóng lại.
Đứa em em ngồi bệt xuống.
Khóc mấy ngày liền.
Còn em lớn rồi.
Em không muốn ai nhìn thấy mình phải khóc.
Nhưng thấy mẹ đi ngay cùng phòng cách ly với mình.
Em đau lắm, em không thể kìm chế được.
Lúc đó em đứng bên ngoài.
Em thấy mẹ như vậy em liền kêu.
Mẹ ơi, mẹ đừng bỏ con mà đi.
Em đau khi nhìn thấy các bác sĩ xịt khuẩn lên người mẹ.
Rồi bỏ mẹ vào túi mang đi.
Trường mắt đỏ hoe, nghẹn ngào nói.
Vài ngày sau.
Cả hai được chuyển đến phòng điều trị khác.
Vì bệnh tình đã giảm.
Trường vẫn ra hành lang trước phòng bệnh.
Cầm điện thoại bấm gọi cho ba.
Rồi lại nức nở.
Thấy em khóc, cô y tá đến nói.
Thôi đừng khóc nữa, mẹ cũng đi rồi.
Mà động viên một hồi, cô khóc theo em luôn.
Tối trước khi mất, mẹ thều thào gì đó.
Mà tụi em không dịch được.
Mẹ cũng chưa dặn gì tụi em cả.
Cứ nhắc đến mẹ, Trường lại òa lên khóc.
Em tâm sự rằng chỉ có khóc như vậy.
Mới làm em cảm thấy dễ chịu hơn.
Được về nhà vào ngày 14 tháng 8.
Tuyền nhận tin ba mất vào ngày năm tháng 8.
Sau mẹ đúng một ngày.
Lại thêm một cú sốc nữa.
Tuyền dụng.
Rời tay chân báo với em trai.
Hai chị em ngồi được xuống giường.
Nhìn nhau trong tuyệt vọng.
Chiếc bàn học thành bàn thờ cha mẹ.
Ngày đầu tiên từ khu cách ly về.
Căn nhà trống vắng, không tiếng người.
Nhìn đứa em thơ.
Tuyền chỉ biết ôm em rồi khóc.
Không biết những ngày tới sẽ sống ra sao.
Tin sét đánh khiến hai chị em Tuyền.
Và Trường rụng rời chân tay.
Nhìn nhau tuyệt vọng.
Nước mắt cứ thế trào ra.
Mới ngày nào còn có cha mẹ ở bên.
Giờ hai em.
Đã là trẻ mồ côi trong đại dịch quái ác.
Trường kể thời điểm này năm trước.
Cậu được mẹ đưa đến trường.
Để đón năm học mới.
Giờ đây, em lại phải đón mẹ về.
Trong chiếc hũ đựng tro cốt.
Ngày nhận tro cốt của mẹ.
Tay Trường run cầm cập.
Vừa ôm hũ cho vừa khóc nấc gọi mẹ ơi.
Còn tro cốt của ba.
Em chưa thể đưa về nhà.
Đang được gửi ở một ngôi chùa.
Chưa biết ngày nào mới được về bên mẹ.
Không thể chuẩn bị cho cha mẹ.
Bàn thờ chu đáo.
Tuyền dùng chiếc bàn học.
Của trường để làm bàn thờ tạm cho cha mẹ.
Bàn thờ không ảnh.
Không hoa, không nến.
Chỉ có bình hương, hộp sữa.
Hũ tro cốt của mẹ.
Và tờ giấy ghi dòng chữ.
Xin cầu cho linh hồn Maria.
Trường quẹt nước mắt.
Thắp cho ba mẹ nén nhang.
Khi thắp hương con cầu nguyện và xin lỗi ba mẹ.
Vì ba mẹ làm đủ thứ vì con.
Nhưng con chưa làm được gì cho ba mẹ hết.
Thắp nén nhang lên bàn thờ.
Rồi trường ra trước cửa nhà.
Mắt nhìn vào khoảng.
Không xa xăm.
Bây giờ học trực.
dù có bị tiểu
thì con mẹ cũng
trước tôi bị bệnh ba mẹ lại khỏi hết
Con cảm thấy như thế nào? Con cảm thấy bất ngờ tại vì con cứ tưởng là.
Cậu học trò 10 tuổi trước đây.
Vốn quen với tiếng ba mẹ la.
Tiếng giục đi ngủ sớm.
Tiếng kêu ăn cơm của mẹ ở ngay góc nhà.
Nhưng giờ đây, với em những điều đó chỉ còn trong ký ức.
Em nhớ những lời ba mẹ nói lúc trước.
Nhớ những ngày mẹ còn sống.
Hay đứng ở góc này kêu em đi ngủ sớm.
Em nhớ món thịt sườn.
Món canh chua mẹ nấu.
Nhưng giờ đây, em chỉ biết nói lời xin lỗi.
Và cố gắng hoàn thành những ước muốn khi ba mẹ còn sống.
Vì lúc còn sống.
Ba mẹ đã nói là lớn lên.
Ráng học hành đầy đủ để có việc làm.
Những ngày qua em mơ thấy ba mẹ nhiều lắm.
Ba mẹ đứng nơi góc cửa.
Nhìn em cười nhưng không nói gì.
Tỉnh dậy em sợ lắm.
Em mong ước ba mẹ sống lại.
Để chơi đùa cùng em.
Trường tâm sự.
Khi ba mẹ còn sống.
Ngọc Tuyền cho biết em thường ở trên gác.
Ít tâm sự cùng ba mẹ.
Điều mà cô gái 18 tuổi cảm thấy say dứt.
Hối hận là chưa bao giờ nói lời thương ba mẹ.
Chưa chụp hình chung cùng cả nhà.
Và không được gần ba trong những giây phút cuối đời.
Gần một tháng qua khi bà mẹ mất.
Chị em Tuyền sống bằng 5 triệu đồng.
Còn lại trong ví của mẹ.
Và một phần hỗ trợ của phường.
Số tiền còn lại trong nhà.
Giờ cũng chỉ còn vài trăm ngàn.
Bà mẹ của chị em Trường là ông Trần Hoa Xanh.
Tuổi và bà Phạm Thị Đào, 64 tuổi.
Ông bà đến với nhau lúc tuổi xế chiều.
Khi ông Danh đã qua một đời vợ.
Có con riêng.
Hàng ngày bà Đào chăm chút gia đình.
Kèm cặp con trai út học hành.
Cả nhà trang trải bằng lương hưu nhà giáo của bà Đào.
Và tiền sửa xe của ông Danh.
Riêng em Tuyền.
Học hết cấp 2.
Xin đi làm phụ quán ăn.
Tự lo cho bản thân.
Những ngày dịch Covid-19 bùng phát.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cả gia đình chỉ ở trong nhà.
Không đi đến đâu.
Nên không biết vì sao nhiễm bệnh.
Vợ chồng ông Xanh ra đi quá đường đột.
Chưa kịp dặn dò chuẩn bị gì cho các con.
Giờ đây, gánh nặng gia đình.
Do một tay cô con gái.
Vừa bước qua tuổi 18 gánh vác.
Tuyền lo cho em trai hơn cả.
Trong đầu cô gái cứ ngổn ngang.
Những nghĩ suy.
Hết dịch rồi em phải đi làm.
Phải kiếm tiền.
Thì ở nhà ai chăm và dạy thằng nhóc đây?
Rồi mai sau nó sẽ ra sao?
Tuyền cho biết.
Hết dịch em sẽ lên chùa nhận lại cho cốt của ba.
Và sẽ đưa tro cốt của hai người gửi vào nhà thờ.
Tuyền sẽ đi học nghề tóc.
Về mở salon tại nhà.
Để kiếm tiền nuôi em trai học đến đại học.
Còn lúc này.
Tuyền không cho phép bản thân mình được yếu đuối.
Cô gái biết rằng.
Mình là chỗ dựa cuối cùng của em trai.
Phải sống thật tốt.
Để lo cho em và để ba mẹ dưới suối vàng được yên lòng. Thưa quý vị.
và để ba mẹ dưới suối vàng được yên lòng